Kính thưa quý vị, sáng nay ngày 18 tháng 6, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Công an tp Hcm đã tạm thời phong tỏa một phần do có ca nhiễm Covid-19.
Và hiện cơ quan chức năng đang khẩn trương khoanh vùng cũng như là truy vết để sớm dập dịch.
Đảm bảo công việc thiết yếu tại các đơn vị này.
Trước đó, Ủy ban Nhân dân quận 7 cũng phải phong tỏa bộ phận trả kết quả hồ sơ.
Theo đó, ngay sau khi phát hiện một nhân viên đang làm việc tại Ủy ban Nhân dân quận 7.
Tp hcm nghi nhiễm Covid 19, ngành y tế tp hcm đã phối hợp với Ủy ban nhân dân quận.
Nhanh chóng triển khai các biện pháp nghiệp vụ, khẩn trương truy vết và đã xác định được 51 trường hợp tiếp xúc.
Ủy ban nhân dân quận 7 đã tạm phong tỏa bộ phận tiếp nhận kết quả trả hồ sơ.
Xịt khuẩn toàn bộ cơ quan, truy vết khoanh vùng các trường hợp F1 của ca dương tính này.
Các trường hợp tiếp xúc gần đã được cơ quan chức năng đưa đi cách ly tập trung ngay trong ngày.
Hiện Ủy ban nhân dân quận 7 vẫn đang hoạt động bình thường.
Trụ sở phòng cảnh sát chữa cháy công an tp hcm cũng đang tạm thời phong tỏa một phần do có một ca nghi nhiễm.
Ngay sau đó, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã kích hoạt công tác phòng chống dịch mức độ cao nhất.
Và báo cáo các đơn vị liên quan. Đồng thời không cho cán bộ chiến sĩ ra ngoài và không tiếp với người dân đến liên hệ công tác.
Các cán bộ và chiến sĩ cũng được sắp xếp, phân bố ca trực để phòng chống dịch.
Nhưng vẫn đảm bảo công tác chữa cháy, cứu nạn cứu hộ 24 trên 24 giờ.